Còn tại Bắc Ninh, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh vừa ban hành quyết định về việc điều chỉnh áp dụng biện pháp cách ly xã hội để phòng chống dịch COVID-19.
Theo chỉ thị số 16 sang giãn cách xã hội theo chỉ thị số 19 đối với 7 thôn thuộc 3 xã trên địa bàn huyện Thuận Thành.
Theo đó, 7 thôn thuộc 3 xã trên địa bàn huyện Thuận Thành gồm thôn Nghi Khúc, xã An Bình, thôn Yên Nhuế, thôn Quán Tranh, thôn Đào Viên, xã Nguyệt Đức, thôn Thuận An, thôn Đức Nhân, thôn Ngọc Trì, xã Trạm Lộ.
Thời gian thực hiện từ 0 giờ 0 phút ngày 14 tháng 6 cho đến khi có thông báo mới.
Chủ tịch ubnd các xã có thôn được điều chỉnh áp dụng biện pháp cách ly xã hội để phòng chống dịch covid mười chín theo chỉ thị số 16 sang giãn cách xã hội theo chỉ thị số 19.
Chịu trách nhiệm.
Trước Chủ tịch UBND huyện trong việc chỉ đạo thực hiện giãn cách xã hội tại địa bàn quản lý theo quy định. Đồng thời tuyên truyền người dân không được lơ là chủ quan, thực hiện nghiêm theo đúng chỉ thị số 19 của Thủ tướng Chính phủ.
Trước đó, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Thuận Thành cũng đã có quyết định về việc điều chỉnh áp dụng biện pháp cách ly xã hội để phòng chống dịch COVID-19 theo chỉ thị số 16 sang giãn cách xã hội theo chỉ thị số 19 đối với 33 thôn thuộc 8 xã trên địa bàn huyện Thuận Thành.
Thời gian thực hiện từ giờ.
Cho đến khi có thông báo mới.